Thời gian gần đây, tình trạng đánh bắt cá bằng sung điện trên vùng lòng hồ sông Đà.
Nhất là khu vực gần Hồ Hòa Bình diễn ra thường xuyên.
Không chỉ gây ra những cái chết thương tâm cho chính người dùng sung điện đánh bắt cá.
Mà còn tận diệt nguồn lợi thủy sản, hủy hoại môi trường sinh thái.
Thói quen này đang góp phần nhanh chóng đẩy các vùng nước trên lòng hồ Hòa Bình thành vùng nước chết.
Dụng cụ đánh cá được chế tạo từ bình ắc quy, điện máy nổ được kích lên cao nhất với 18.000 V.
Người đánh cá chỉ sơ ý là bị điện giật chết.
Lý do việc đánh cá bằng sung điện diễn ra phổ biến và nhức nhối như hiện nay.
Là do các dụng cụ đánh cá mức đầu tư thấp, chỉ từ 1 đến 2 triệu đồng một bộ.
Mặt khác, việc đánh cá tạo thu nhập cao cho người dân. Chúng tôi rất là bức xúc trong năm 2016 và 2017 thì chúng tôi cũng coi như là chết đi mất hai người. Đấy, mà tôi cũng là một người lãnh đạo bí thư chi bộ cơ sở xóm mà thường xuyên lãnh đạo và chỉ đạo và tuyên truyền vận động bà con nhân dân không nên dùng các cái máy kích điện, nó ảnh hưởng môi trường và chết người. Đấy, mong bà con là tìm cái việc.
Các đối tượng thường dùng sung điện đánh bắt thủy sản trên vùng lòng hồ sông Đà cực kỳ nguy hiểm và manh động.
Khi bị lực lượng chức năng đuổi bắt, một là họ bỏ chạy, hai là chống trả quyết liệt.
Với nguồn điện được kích lên đến hàng chục nghìn vôn.
các đối tượng thường dùng sung điện đánh bắt một là họ bỏ chạy hai là chống trả quy liệt
các đối tượng thường dùng sung điện đánh bắt một là họ bỏ chạy hai là chống trả quy liệt
Phòng ngừa đấu tranh với các hành vi dùng xung kích điện để đánh bắt cá và sử dụng chất cấm trong nuôi trồng thủy sản trên địa bàn. Thế thì thông qua cái buổi tuyên truyền ngày hôm nay, mong muốn rằng là bà con nhân dân các vùng ven lòng hồ.
Cũng như là các hộ mà khai thác đánh bắt bằng sung điện, chất nổ hóa chất độc hại.
Nắm bắt được các quy định của pháp luật và các hành vi mà pháp luật nghiêm cấm để hiểu được.
Và từ đó có những cái rút kinh nghiệm và hạn chế trong cái việc khai thác đánh bắt.
Để ngăn chặn tình trạng đánh bắt cá bằng sung điện trên vùng lòng hồ Hòa Bình.
Cần có sự phối hợp đồng bộ giữa các lực lượng chức năng, sự vào cuộc của các ban ngành.
Quyền địa phương nhiều hơn nữa của tỉnh Hòa Bình trong việc kiểm tra, xử lý.
Cũng như tuyên truyền, vận động để người hành nghề từ bỏ kiểu đánh bắt tận diệt này.
Góp phần duy trì bảo vệ nguồn lợi thủy sản cho hôm nay và mai sau.